Nam tham dự hội chợ Trung Quốc ASEAN K-Expo tại thành phố Nam Ninh, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc. Phó Thủ tướng Chính phủ đi tham quan và khai trương gian hàng quốc gia Việt Nam là một trong những hoạt động chính theo thông lệ của hội chợ K-Expo.
Gian hàng quốc gia với chủ đề Thành phố đẹp của Việt Nam tại hội chợ lần này được xây dựng công phu trên diện tích 180 m2.
Nhằm quảng bá những nét đặc trưng và tiềm năng phát triển kinh tế, văn hóa, du lịch của tỉnh Bến Tre nói riêng và của Việt Nam nói chung.
đây cũng là lần đầu tiên bến tre được chính phủ cho phép
Bến Tre được chính phủ cho phép tham dự diễn đàn hợp tác các thị trưởng, tỉnh trưởng ASEAN Trung Quốc.
Và cũng là lần đầu tiên mà Bến Tre được phép tham dự triển lãm tại những cái hội chợ của Nam Ninh.
Trong sự kiện kỷ niệm 15 năm ngày thành lập hội chợ ASEAN Trung Quốc.
Tham gia với lần này chúng tôi kỳ vọng mấy chuyện.
Thứ nhất là tiếp tục để khẳng định với các đối tác mà đã làm ăn với Bến Tre.
Tất cả những sản phẩm như là kẹo dừa, thạch dừa.
Bột sữa dừa, dầu dừa mà đã được chế biến xuất khẩu rất là mạnh mẽ ở thị trường Quảng Tây.
Mà đặc biệt là thủ phủ Nam Ninh này.
Sản phẩm trưng bày tại đây chủ yếu là nông sản và thực phẩm chế biến.
Đồ gỗ và thủ công mỹ nghệ, hàng tiêu dùng, đầu tư, du lịch và dịch vụ thương mại.
Trong số này có nhiều doanh nghiệp có sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia.
Và cùng mong muốn tăng kim ngạch xuất khẩu.
Tôi đã tham dự cái hội chợ ASEAN này là lần thứ tư.
Tôi rất là quan tâm đến cái hội chợ này.
Đây là một cái dịp để cho cái doanh nghiệp tôi được phát triển, để mà quảng bá được cái sản phẩm với cái thương hiệu.
Nhằm để tiếp cận các nước khối ASEAN, không chỉ riêng gì Trung Quốc.
Mà mình còn phải nhiều nước ASEAN để mà quảng bá cái thương hiệu với cái đặc sản của mình. TH True Milk luôn luôn tham gia tất cả các hội chợ K-Expo ở tại Trung Quốc thì cứ 2 năm một lần đều tham gia cả, cũng tương đối khá là nhiều lần. Qua cái lần tham gia lần này thì cũng hy vọng rằng cũng sẽ tìm được rất nhiều đối tác để có thể mà hợp tác để thúc đẩy đầu tư và kinh doanh. Sau khi kết thúc lễ khai trương gian hàng quốc gia.
th trung miu luôn luôn tham gia tất cả các hội trợ kfboa tại trung quốc
Trên thế giới. Một trong những tác động lớn nhất của cách mạng công nghiệp 4.0 mang lại, theo ông Justin Wood, đó là về lĩnh vực việc làm. Với cách mạng công nghiệp 4.0 đã.

qua các lần tham gia lần này thì cũng hy vọng rằng chúng sẽ tìm được rất nhiều đối tác
để có thể hợp tác để thúc đẩy đầu tư và kinh doanh
sau khi kết thúc lễ khai trương gian hàng quốc gia chủ đề thành phố đẹp

Bị những kỹ năng cần thiết, thế hệ trẻ chính là những người sẽ thích ứng và ứng dụng công nghệ mới nhanh nhất. Cách mạng công nghiệp lần thứ tư được phát triển dựa trên việc.
ông justin wood giám đốc chiến lược khu vực châu á thái bình dương

và ông satitan satirathai trưởng nhóm chuyên gia kinh tế tập đoàn sea của singapore

Khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, tầm nhìn 2035, kịch bản cách mạng công nghiệp lần thứ tư cho Việt Nam.
ông justin wood nói rằng cách mạng công nghiệp bốn đang tác động đến mọi quốc gia trên thế giới
một trong những tác động lớn nhất của cách mạng công nghiệp bốn mang lại